Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tích cực triển khai đồng bộ 3 giải pháp để hỗ trợ các địa phương, nhà trường, học sinh.
Chủ động thực hiện chương trình giáo dục trong thời gian còn lại của năm học, đáp ứng yêu cầu chuẩn đầu ra của chương trình.
Giải pháp thứ nhất, Bộ Giáo dục và Đào tạo thực hiện rà soát, tinh giản nội dung dạy học thuộc chương trình học kỳ 2.
Để rút ngắn thời gian học sau khi học sinh trở lại trường.
Việc tinh giản không thực hiện cơ học mà trên tinh thần đảm bảo cung cấp đầy đủ kiến thức nền tảng.
Cốt lõi của chương trình cho học sinh, đáp ứng yêu cầu chuẩn đầu ra của chương trình.
Giải pháp thứ hai, Bộ đang xây dựng hướng dẫn dạy học qua internet trên truyền hình áp dụng cho học kỳ 2 năm 2020.
Đảm bảo tinh gọn, tiện ích, đáp ứng yêu cầu chất lượng theo chuẩn đầu ra của chương trình.
Căn cứ vào đó, các địa phương, cơ sở giáo dục tổ chức dạy học, kiểm tra, đánh giá kết quả dạy học qua internet, trên truyền hình.
Theo chương trình giáo dục đã được tinh giản.
Giải pháp thứ ba là căn cứ vào chương trình đã tinh giản nội dung dạy học, Bộ Giáo dục và.
Đào tạo sẽ xây dựng và công bố đề thi tham khảo cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Điều này tạo thuận lợi cho học sinh lớp 12 trong quá trình học tập, ôn luyện.
Chuẩn bị tốt cho kỳ thi sẽ được tổ chức từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.